Viên ma túy tổng hợp, 1 kg ma túy đá, một xe máy cùng nhiều tăng vật khác là số lượng tăng vật mà công an tỉnh Điện Biên vừa thu được khi bắt giữ hai đối tượng mua bán trái phép chất ma túy chỉ trong hơn một tiếng đồng hồ.
Vào lúc 19 h ngày 19 tháng 3 tại tổ dân phố 7, thị trấn Mường Ảng, công an huyện Mường Ảng bắt quả tang đối tượng Hờ Ali về hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Tăng vật thu giữ là 1 viên ma túy tổng hợp, một xe máy, một điện thoại.
Trước đó chỉ hơn một tiếng đồng hồ tại km 377 + 300 quốc lộ 6, tổ công tác đã phát hiện đối tượng Lò Văn Đảng đang cất giấu trong ba lô một bọc màu xanh, bên trong chứa khoảng một.